các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bộ Y tế, hiện nay dịch COVID-19 cơ bản được kiểm soát trên phạm vi toàn quốc. Tuy nhiên, đã ghi nhận sự gia tăng cục bộ tại một số địa phương các bệnh lưu hành như sốt xuất huyết, tay chân miệng và một số bệnh truyền nhiễm khác.
Trong thời gian tới, thời tiết khí hậu nóng ẩm cùng với việc giao lưu đi lại là những điều kiện thuận lợi cho dịch bệnh tiếp tục gia tăng bùng phát, đặc biệt các bệnh như là sốt xuất huyết, tay chân miệng, tiêu chảy do virus rota, lị, thương hàn, viêm não do não mô cầu, viêm não Nhật Bản, bạch hầu, ho gà và có thể bùng phát dịch bệnh.

Và quyết định số 218 QD BIT ngày 27 tháng 1 năm 2022 của Bộ Y tế.
Chỉ đạo chính quyền các cấp, các ngành, tổ chức chính trị, chính trị xã hội phối hợp với ngành y tế triển khai quyết liệt, đồng bộ các giải pháp phòng chống, ngăn chặn hiệu quả sự bùng phát của dịch bệnh sốt xuất huyết, tay chân miệng, tiêu chảy do virus rota, viêm não, bạch hầu, ho gà và các dịch bệnh mùa hè khác trên địa bàn.

Vì nước ta nằm trong khu vực nhiệt đới gió mùa ẩm, thời tiết mùa hè sẽ oi bức và là cơ hội rất lớn để virus phát triển và sinh sôi. Mỗi người hãy tự giữ gìn vệ sinh nhà cửa để phòng bệnh cho gia đình và bản thân.